Tại nhà Quốc hội Campuchia, Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia Samdech Heng Somrin đã chủ trì lễ đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Ngay sau lễ đón trọng thể, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia Samdech Heng Samrin nhiệt liệt chào mừng chuyến thăm Vương quốc Campuchia của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Khẳng định chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng, là minh chứng để củng cố hơn nữa tình đoàn kết hữu nghị giữa hai quốc hội.
Bày tỏ vui mừng sang thăm hữu nghị chính thức Vương quốc Campuchia, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Đây là chuyến công tác nước ngoài đầu tiên trên cương vị Chủ tịch Quốc hội Việt Nam với mong muốn được chia sẻ tình đoàn kết, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện Việt Nam Campuchia.
Phía Việt Nam khẳng định trước sau như một luôn coi trọng và dành ưu tiên hàng đầu cho việc củng cố và tăng cường quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài với Campuchia.
Tính đến nay, các doanh nghiệp Việt Nam đã đầu tư sang Campuchia 182 dự án với tổng vốn đăng ký là 2,85 tỷ đô la Mỹ.
Các dự án được triển khai đồng bộ trên các lĩnh vực trọng yếu.

Các đoàn, các đại biểu Quốc hội trên cả phương diện song phương, đa phương.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia cảm ơn Quốc hội Việt Nam cũng đã tích cực hỗ trợ, giúp đỡ đào tạo nguồn nhân lực và nhiều tài trợ khác nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động cho Quốc hội Campuchia.
Hai chủ tịch nhất trí tiếp tục đẩy mạnh vai trò giám sát việc thực hiện những hiệp định, thỏa thuận đã đạt được giữa chính phủ hai nước về kinh tế, thương mại đầu tư, văn hóa giáo dục, quốc phòng an ninh và nhất là tiến độ phân giới, cắm mốc biên giới, tiếp tục chia sẻ hỗ trợ, tham vấn lẫn nhau trong những vấn đề quốc tế mà hai bên cùng quan tâm, tăng cường hợp tác chặt chẽ tại các diễn đàn liên nghị viện đa phương và quốc hội hai nước là thành viên.